Sở Y tế được giao chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố bổ sung đủ mẫu xét nghiệm nhanh cho các quận, huyện, thị xã, chỉ đạo các bệnh viện trên địa bàn thực hiện nghiêm việc khám, chữa và điều trị bệnh theo đúng quy trình phòng chống dịch COVID-19. Đồng thời, thành phố cũng sẽ thành lập các đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Còn tại Đà Nẵng, trước đó tại cuộc họp trực tuyến thường trực chính phủ về phòng chống COVID-19 ngày 2 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý cho phép khách du lịch.
Đang ở tại thành phố Đà Nẵng do thực hiện giãn cách xã hội được trở về địa phương.
Để có căn cứ báo cáo số lượng cụ thể cho các địa phương chuẩn bị đón và các hãng hàng không bố trí phục vụ phù hợp, Trung tâm hỗ trợ du khách Đà Nẵng đã thông báo đến khách du lịch có nhu cầu rời thành phố.
Liên hệ trung tâm hỗ trợ du khách để đăng ký thông tin trước ngày 4 tháng 8 qua đường dây nóng về Trung tâm hỗ trợ du khách thành phố Đà Nẵng.
Mới đây, đội quản lý thị trường số 26 Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện một cơ sở sản xuất khẩu trang không đạt tiêu chuẩn chất lượng tại một công ty may tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Đây là một xưởng sản xuất khẩu trang nằm trong một phân xưởng dệt may tại phường Phú Lãm, quận Hà Đông, Hà Nội.
Mỗi chiếc máy dập khẩu trang như thế này, một giây sẽ sản xuất được trung bình được một chiếc khẩu trang.
Một ngày phân xưởng có thể sản xuất hàng chục nghìn chiếc khẩu trang.
Và đây là 200 thùng khẩu trang không đạt tiêu chuẩn chất lượng, tương đương với 50.000 chiếc khẩu trang đang nằm trong kho chờ xuất ra thị trường.
Thùng lưu kho đấy là do tháng 4 khi tôi mua máy về là tôi chưa hiểu biết là phải cần có lớp kháng khuẩn mà tôi đi mua vải.
Thì tôi mua nhập vải không có để tức là không có cái lớp kháng khuẩn đấy là tôi test máy và tôi đã chạy thử máy thì tôi để ở trong kho, tôi cũng chưa xuất.
Theo lời khai của chủ hàng, xưởng này trước đây để sản xuất may mặc.
Do tình hình dịch Covid tăng cao nên xưởng đã tạm quay sang sản xuất khẩu trang để tung ra thị trường bán kiếm lời.
Công đoạn sản xuất tuy đủ 4 lớp nhưng lớp vải kháng khuẩn quan trọng nhất để ngăn ngừa vi khuẩn thì lại không có.
Đối với cái loại khẩu trang y tế thì người ta đã trong tiêu chuẩn quy định tiêu chuẩn Việt Nam đã có một lớp kháng khuẩn ở giữa.
Do vậy khẩu trang này không có lớp kháng khuẩn.
Do vậy là không có tác dụng đúng bản chất. Nhưng.
Khẩu trang y tế, cái tác dụng đấy nó không có cái để lọc khuẩn hay là kháng khuẩn gì cả.
Đây chỉ gọi là cái lớp vải dệt không dệt thông thường thôi.
Do vậy là cũng không thể đạt được chất lượng về tiêu chuẩn về khẩu trang y tế.
Hiện lực lượng chức năng đã tịch thu và niêm phong 200 thùng khẩu trang, 120 kg vải không đạt tiêu chuẩn chất lượng, 1.600 dây chun nguyên liệu.
Số hàng đang tiếp tục được mang đi kiểm nghiệm để làm rõ theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 4 tháng 8, Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết đơn vị này vừa bắt giữ một điểm tập kết hàng hóa nhập lậu tại quốc lộ 9.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bao thuốc lá ngoại nhập lậu và 3 xe máy các loại là phương tiện dùng để vận chuyển hàng lậu.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 3 tháng 8, trong lúc làm nhiệm vụ, tổ công tác chống buôn lậu công an huyện Châu Thành phát hiện tại bãi đất trống quốc lộ 91 thuộc ấp Bình An 1, xã An Hòa.
Có nhóm đối tượng đang tập kết thuốc lá ngoại nhập lậu.
Khi phát hiện lực lượng công an lợi dụng đêm tối, các đối tượng liền bỏ lại phương tiện cùng tăng vật để tẩu thoát.
Tuy nhiên, đối tượng Nguyễn Văn Lộc sinh năm 1979, trú tại khóm Châu Long 2, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Đã bị tổ công tác kịp thời bắt giữ cùng tăng vật tại hiện trường gồm 5 bao thuốc lá ngoại nhập lậu và ba chiếc xe máy.
Hiện công an huyện Châu Thành lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để tiếp tục điều tra và xác minh làm rõ.
Còn tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và xử lý vụ một xe ô tô tải vận chuyển gỗ lậu.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 8, trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại km 113 quốc lộ 26.
Đoạn đi qua thôn Phước Lợi 1 xã Ia Phê, huyện Crong Park.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 47 C.
Do lái xe Hà Khắc Huy sinh năm 1993, trú ở xã Iao, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc điều khiển, có biểu hiện nghi vấn và tiến hành kiểm tra phương tiện.
Qua kiểm tra, tổ công tác cảnh sát giao thông đã phát hiện trên xe có nhiều hộp gỗ đã được xẻ vung vắn, qua đo đạc có khối lượng là hơn 2,4 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, Huy không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số gỗ nói trên.
Và bước đầu khai nhận được một người ở xã Iao, huyện Iaka nhờ chở số gỗ trên đi từ xã Iao lên xã Ia Kênh, huyện Crong Park tiêu thụ.
Khi đi đến xã Ia Phê thì đã bị phát hiện bắt quả tang.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã chuyển giao vụ việc cho công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục với thông tin khác.
Dự kiến trong đầu năm 2021 sẽ áp dụng biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt mới, khắc phục phần nào trong việc tiền điện tăng vọt do nắng nóng.
Thứ trưởng Bộ Công Thương đã cho biết như trên khi trả lời câu hỏi báo chí tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 7 diễn ra trong chiều qua.
Liên quan tới việc kiểm tra hóa đơn tiền điện tăng cao bất thường trong thời gian vừa qua.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết.
Thời tiết nắng nóng kéo dài từ tháng 5 tới nửa đầu tháng 7 đã khiến tình hình tiêu thụ điện.
Tiền điện của nhiều hộ dân tăng cao do sử dụng các thiết bị làm mát.
Ngoài yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN kiểm tra, rà soát lại quy trình kinh doanh.
Ông Hải cho biết, Bộ Công Thương cũng đã đẩy nhanh việc sửa đổi biểu giá điện bán lẻ bậc thang từ 6 bậc xuống 5 bậc và bổ sung phương án một giá điện.
Qua các cái cơ sở tiếp thu ý kiến của các cơ quan đơn vị góp ý về các cái phương án để cải tiến các biểu giá để tính điện.
Thì chúng tôi cũng đã triển khai bổ sung thêm cái phương án.
Để các khách hàng sử dụng điện sinh hoạt có thể lựa chọn áp dụng giá điện bậc thang hoặc chuyển sang áp dụng giá một bậc.
Và qua đó sẽ tăng thêm cái sự lựa chọn cho các khách hàng sử dụng điện.
Thì chúng tôi cũng hiện nay thì cũng đã đang tiến hành tiếp tục lấy ý kiến rộng rãi của các cơ quan đơn vị trong tháng 8 này.
Và sau tháng 8 thì sẽ trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định để chính thức áp dụng từ đầu năm 2020.
Liên quan đến nhiều phản ánh, thắc mắc của người dân về vấn đề ghi chỉ số tiêu thụ điện, lập hóa đơn tiền điện.
Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải cho biết, Bộ Công Thương hết sức chia sẻ với những bức xúc của khách hàng.
Và nhất là những khách hàng có hóa đơn tiền điện cao đột biến.
Bộ Công Thương với vai trò là cơ quan quản lý nhà nước thì đã chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Và kể cả các cái tổng công ty điện lực thuộc EVN là.
Nâng cao cái công tác dịch vụ khách hàng.
Và trước hết là kiểm tra các cái thắc mắc của người dân, của các hộ tiêu thụ điện.
Nêu trên các cái phương tiện thông tin báo chí và trực tiếp kể cả đã có phản ánh đến EVN.
Và cũng yêu cầu EVN là xử lý nghiêm khắc những cái trường hợp mà các cái cán bộ liên quan.
Là về vấn đề, kể cả vấn đề về lỗi kỹ thuật hoặc những cái lỗi khác.
Mà như chúng ta đã biết là trên báo chí cũng đã đăng.
Và hiện nay thì.
EVN đang tiếp tục cái việc rà soát, kiểm tra và xử lý những cái trường hợp có những cái sai phạm.
Liên quan đến việc khắc phục những sai sót trong ghi chỉ số công tơ.
Thời gian tới, Bộ Công Thương chủ trương đẩy mạnh thay thế công tơ cơ khí.
Sang công tơ điện tử và đo đếm từ xa, tự động.
Theo kế hoạch, đến năm 2025, các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Địa bàn quản lý của Tổng công ty Điện lực miền Trung và các thị trấn, thị xã thuộc khu vực phía Bắc.
Sẽ thay thế hoàn toàn sang công tơ điện tử.
Các khu vực khác tỷ lệ thay thế là 50% trong 5 năm tới.
Thưa quý vị, sau vải thiều thì năm 2020, lần đầu tiên Hải Dương tự tin đưa quả nhãn tươi.
Tiếp cận với các thị trường cao cấp như ở châu Âu, Australia và Singapore.
Hiện nhãn đang bắt đầu vào vụ thu hoạch.
Các mẫu kiểm tra dư lượng thuốc bảo vệ thực vật đều đạt yêu cầu các thị trường khó tính.
Khoảng 250 tấn nhãn Hải Dương đã sẵn sàng lên đường xuất ngoại.
Thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương hiện có 673 hectare nhãn.
Tập trung ở các xã phường Hoàng Tân, Hoàng Tiến, Lê Lợi và Hoàng Hoa Thám.
Ông Nguyễn Văn Hà, Phó trưởng phòng Kinh tế tp Chí Linh cho biết.
Nhiều năm nay diện tích nhãn Chí Linh duy trì ổn định.
Tuy nhiên, giá bán bấp bênh phụ thuộc vào thương lái.
Toàn tỉnh Hải Dương có khoảng 2.100 hectare nhãn.
Sản lượng dự kiến năm 2020 đạt trên 10 tấn.
Ước tính năm nay Hải Dương sẽ có khoảng 250 tấn nhãn đủ tiêu chuẩn.
Xuất khẩu đi các thị trường khó tính.
Thưa quý vị và các bạn, năm học 2019-2020 kết thúc muộn hơn so với thường lệ.
Do dịch bệnh COVID-19 nên ngành giáo dục đào tạo buộc phải cắt ngắn thời gian nghỉ hè.
Để kịp chuẩn bị cho năm học mới 2020 2021.
Và theo ghi nhận thì thị trường sách giáo khoa, văn phòng phẩm cho đến thời điểm này.
Khi chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là bước vào năm học mới.
Nhưng sức tiêu thụ vẫn khá chầm lắng.
Ghi nhận chi tiết sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Và tới đây bản tin kinh tế tiêu dùng cũng xin được kết thúc.
nên người dân đang thắt chặt chi tiêu
tôi đang đi tìm sách giáo khoa lớp bốn để mua cho con

Dạo qua thị trường sách giáo khoa, đồ dùng văn phòng phẩm thì có thể nhận thấy hàng Việt Nam chiếm ưu thế. Mẫu mã được cải tiến, chất lượng nâng lên rõ rệt, đặc biệt có những sản phẩm.
Như giấy vở chống lóa, bút bi siêu nét, đèn led chống cận được người tiêu dùng lựa chọn khá nhiều. Tuy nhiên, do tình hình.
Kinh tế ảm đạm nên người dân đang thắt chặt chi tiêu. Tôi đang đi tìm sách giáo khoa lớp 4 để mua cho con thì tôi nhận thấy ở trên thị trường năm nay thì giá cả hợp lý, mẫu mã về mẫu mã và chất lượng cải tiến. Nhìn chung là tôi thấy hài lòng. Năm nay do cái tình hình dịch bệnh thì là kinh tế đi xuống.
Thu nhập của mỗi nhà cũng giảm.
Thế nên là khi mà mua sách thì tôi cũng hạn chế những cái sách tham khảo.
Cũng chỉ tập trung vào những cái sách cơ bản thôi.
Thực tế thì cũng gần đến đầu năm học của các.
Con ấy thì năm nào em cũng đi mua sách vở và đồ dùng cho các con.
Em nay em thấy là thị trường văn phòng phẩm của Việt Nam mình là hàng rất là tốt.
Mà mẫu mã cũng rất là đẹp.
Bây giờ thì hầu như là các cái sản phẩm Việt Nam mình là chất lượng tốt.
Và mẫu mã cũng đẹp.
Nên là em nghĩ là mình cũng nên dùng hàng của Việt Nam mình hơn.
Bên cạnh sách giáo khoa thì các mặt hàng văn phòng phẩm như bút, giấy, vở.
Sổ sách, ba lô, đèn học được nhiều đơn vị cung cấp đầy đủ ra thị trường.
Phục vụ cho năm học mới. Mong.
Rằng dịch bệnh Covid-19 nhanh chóng qua đi.
Để thị trường này trở về nhộn nhịp như vốn có trước mỗi mùa khai giảng.
Cũng như để các doanh nghiệp cung cấp văn phòng phẩm.
Đồ dùng học tập, phát triển hơn trong sản xuất kinh doanh.